Nhiều năm trở lại đây, đồng bào người Mông ở nhiều địa phương tỉnh Thái Nguyên đã tổ chức đón Tết cổ truyền trùng với Tết Nguyên đán.
Hòa với niềm vui chung của cả đất nước thì những phong tục tập quán, hoạt động vui chơi ngày Tết của đồng bào dân tộc Mông vẫn luôn được gìn giữ.
Theo thông lệ, năm nào cũng vậy, cứ đến dịp Tết Nguyên đán thì bà con đồng bào Mông ở xóm Mỏ Trì, xã Cúc Đường, huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên lại tập trung quây quần xuống sân nhà văn hóa xóm.
Tạm gác bộn bề công việc nương rẫy, trai gái súng xính trong trang phục truyền thống chảy hội vui xuân.
Ngày Tết cũng là dịp để con cháu, anh em họ hàng sum họp, gặp gỡ cùng chúc nhau một năm mới an lành, mùa màng bội thu.
Năm nay ăn Tết vui lắm, phấn khởi lắm. Mong năm mới trời mưa thuận gió hòa để con trồng ngô được tăng năng suất thêm.
Trong những ngày đầu năm, đồng bào người Mông cùng hòa mình trong không khí lễ hội đông vui, rộn ràng.
Với người đồng bào Mông, những dịp lễ Tết quan trọng như thế này thì không thể thiếu điệu múa khèn truyền thống.
Tiếng khen dường như đã trở thành một phương thức để người Mông truyền tải, thổ lộ những tâm tư nguyện vọng của mình.
Khen này là bản sắc dân tộc của chúng tôi, từ xa xưa để lại, giờ thì ít người biết mà biết thì cũng không nhiều rồi.
Học cái này cũng rất khó, phải thuộc nhạc, tiếng phải thuộc từng ngón một, rồi tai nghe, rồi thổi thì mới được.
Ăn cơm no, nghỉ ngơi tử tế mới học thổi được. Cùng với điệu khèn say đắm, ném pao cũng là hoạt động dân gian đặc sắc của người dân tộc Mông mỗi dịp Tết đến xuân về.
Trò chơi ném bao thu hút đông đảo các đôi nam nữ tham dự.
Họ thường chơi cùng nhau để tìm cho mình người tâm đầu ý hợp.
Trong không khí đầu xuân, ai ai cũng phấn khởi.
Người Mông và cán bộ địa phương vừa cùng nhau giao lưu trong những trò chơi, điệu múa, vừa cùng nhau tìm hiểu.
Về chính sách pháp luật của nhà nước để hy vọng vào năm mới, mùa xuân mới hạnh phúc, ấm no.
Vào những dịp này thì cũng địa phương cũng lồng ghép các chương trình phối hợp với xuống xóm để mà lồng ghép tuyên truyền.
Bà con thì thực hiện tốt những cái chủ trương chính sách pháp luật của Đảng, Nhà nước và sang năm mới phát triển về kinh tế.
Ví dụ như là có những cái chương trình mà hỗ trợ về chăn nuôi sản xuất hoặc là hỗ trợ về chương trình.
135 hoặc là những cái chế độ chính sách của Đảng, Nhà nước quan tâm tới thì địa phương cũng triển khai hết đến bà con nhân dân.
Ở xóm Mỏ Trì có 129 hộ gia đình với hơn 500 nhân khẩu. Toàn bộ các hộ ở đây đều là hộ nghèo.
Bởi vậy, dù là ngày Tết thì bữa cơm của người đồng bào nơi đây cũng giản dị.
Thế nhưng, như mọi dân tộc khác, bữa cơm là nơi để sum họp gia đình ấm áp, để chúc tụng nhau những lời tốt đẹp và cầu mong cho một năm mới bình an.
Bữa cơm này để bà con hay gia đình sum họp bên nhau, năm cũ qua, năm mới đến, rồi sẽ lại đi làm.
Người nào làm việc đấy, chúng tôi còn nghèo, còn khó khăn, mong rằng nhà nước sẽ tạo điều kiện cho vay vốn hỗ trợ về giống cây, vật nuôi.
Bà con còn nghèo sẽ có thêm năng lực sản xuất ngày càng phát triển hơn.
Dù còn gặp nhiều khó khăn trong cuộc sống, nhưng mỗi dịp Tết đến xuân về, đồng bào người Mông chất phác, bình dị nơi vùng cao.
Không mong gì hơn là những điều rủi ro bệnh tật sẽ.
Trôi đi theo năm cũ, sang năm mới với những điều tốt đẹp hơn sẽ đến với mọi người.